các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Ấp Xẻo Kè, xã Thạnh Yên được coi là một trong những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi tình trạng hạn mặn trong huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Ông Lê Văn Thu hôm nay lại ra đồng. Bao công sức gieo sạ, chăm bón trong mấy tháng trời, giờ phải đốt bỏ. Lúa không lên được hạt do thiếu nước ngọt.

Người nông dân thì đã xin chịu thua với thời tiết. Còn chính quyền cấp cơ sở cũng đang nỗ lực giúp dân thống kê thiệt hại để hỗ trợ. Quan trọng hơn.